Tại thành phố Hồ Chí Minh có nhiều cây cầu nằm trên các tuyến đường huyết mạch.
Được kỳ vọng khi hoàn thành sẽ giải quyết được vấn nạn ùn tắc giao thông, phát triển kinh tế vùng.
Thế nhưng vì nhiều lý do, đặc biệt là những vướng mắc trong giải phóng mặt bằng.
Khiến các cây cầu phải ngừng thi công trong thời gian dài.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt của người dân và gây mất an toàn giao thông.
Công trường không một bóng người, nhiều cột thép đã hoen dỉ vì nắng mưa, dù các trụ cầu đã hoàn thành.
Đây là thực trạng hiện nay của cây cầu Long Kiểng mới thuộc địa bàn huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với vốn đầu tư gần 600 tỷ đồng, dự án cầu Long Kiểng mới nhằm thay thế cầu cũ đã xuống cấp trầm trọng.
Thế nhưng khi đang thi công nửa chừng, dự án buộc phải tạm dừng đến nay đã gần 20 năm.
Được biết, một trong những nguyên nhân khiến dự án cầu Long Kiểng mới phải dừng thi công.
Dù đã hoàn thành 50% khối lượng, đó là do vướng ở khâu giải phóng mặt bằng.
Hiện cơ quan chức năng đã tìm được phương án tính giá bồi thường.
và quỹ đất tái định cư cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Như vậy, hy vọng công trình có thể tiếp tục thi công vào cuối năm 2020.
Cũng trên địa bàn huyện Nhà Bè, cây cầu Phước Lộc cũng bị tạm ngưng thi công trong suốt 7 năm do vướng mặt bằng.
Nhờ nỗ lực của địa phương mà mới đây cây cầu có tổng vốn 400 tỷ đồng này mới được hợp long.
Dự kiến sẽ cho thông xe trước Tết Nguyên đán 2020.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nhiều cây cầu đang tạm ngừng thi công do chưa giải phóng được mặt bằng.
Như cầu Bưng ở quận Bình Tân.
Cầu Nam Lý Tăng Long ở quận 9.
Gỡ bài toán giải phóng mặt bằng cho những cây cầu trọng điểm không chỉ cần sự quyết liệt.
Và tính toán đền bù giá cả bồi thường hợp lý của chính quyền.
Mà bên cạnh đó rất cần sự chia sẻ, đồng thuận của người dân.
Vì lợi ích chung cho sự phát triển của giao thông thành phố.